Tại một số xã bãi ngang thuộc huyện Triệu Phong và Gio Linh, tỉnh Quảng Trị về tình trạng hàng chục kg cá biển bị chết trôi giạt vào bờ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị phối hợp với các ban ngành chức năng để tiến hành kiểm tra.
Phân tích và bước đầu đã xác định được nguyên nhân.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu khiến cá chết trôi giạt vào khu vực xã Triệu An, Triệu Vân là do một số ngư dân khai thác gần bờ.
Dưới sức ép của cá và nước nên lưới bị rách. Đồng thời, một số cá bị sức ép nên bị chết và trôi giạt vào ven bờ.
Ngoài ra do một số tàu cá ngoại tỉnh làm nghề lưới chụp gần bờ có sử dụng đèn cao áp để khai thác.
Số lượng cá vớt lên chưa hết nên trôi giạt vào bờ.
Sau khi xác định được nguyên nhân, chính quyền địa phương phối hợp với đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn.
Đã tiến hành thông báo cho người dân, tránh hoang mang trong dư luận, góp phần ổn định tình hình chính trị xã hội trên địa bàn.
Trong thời gian qua, các sở ngành và hai huyện Thanh Liêm và Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã chủ động tích cực triển khai tuyên truyền, đôn đốc, thanh tra, kiểm tra về công tác bảo vệ môi trường bờ tây sông Đáy.
Việc chấp hành các quy định của các doanh nghiệp khai thác khoáng sản và các cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh khác đã đạt được kết quả bước đầu.
Cụ thể, một số doanh nghiệp đã thực hiện việc quét dọn vật liệu rơi vãi, trồng hành lang cây xanh, tưới đường giảm bụi.
Tỉnh Hà Nam tích cực đôn đốc các sở ngành hoàn thiện các thủ tục, biện pháp khắc phục sau thanh tra.
Bên cạnh đó, việc triển khai thực hiện các dự án dùng chung, đôn đốc, kết quả lắp đặt hệ thống quan trắc tự động đối với các nhà máy xi măng còn rất chậm.
Đến nay mới chỉ có công ty cổ phần xi măng Xuân Thành thực hiện lắp đặt hệ thống quan trắc tự động của dây chuyền 1 và 2 và truyền dữ liệu về Sở Tài nguyên Môi trường.
Thời gian tới, các cấp, ngành, địa phương, đơn vị tỉnh Hà Nam cần thực hiện nghiêm đề án tổng thể giảm thiểu ô nhiễm môi trường khu vực Tây sông Đáy.
Trên địa bàn huyện Thành Liêm và Kim Bảng với tinh thần cụ thể, quyết liệt, khắc phục ngay các tồn tại hạn chế, báo cáo tiến độ thực hiện và cam kết thực hiện trong năm 2018.
Thưa quý vị, năm 2017, các ngành thuộc thành viên Ban chỉ đạo 389 tỉnh Yên Bái đã tích cực chủ động triển khai các biện pháp kiểm soát, ngăn chặn, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn.
Qua đó đã đấu tranh xử lý gần 1.300 vụ vi phạm hành chính về gian lận thương mại và hàng giả.
Theo đó, các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã tiến hành xử lý những hành vi vi phạm hành chính với tổng giá trị thực hiện gần 19 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước gần 17,5 tỷ đồng.
Trong đó, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã phát hiện và xử lý 665 vụ buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Công an tỉnh phát hiện, xác minh làm rõ và xử lý hành chính 206 vụ vi phạm buôn lậu, gian lận thương mại, sở hữu trí tuệ, an toàn thực phẩm, quản lý lâm sản, khoáng sản, hàng cấm.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh chỉ đạo các đơn vị trực phát hiện và xử lý 219 vụ chặt phá rừng và vận chuyển lâm sản trái phép.
Thưa quý vị, một vụ cháy xảy ra lúc 2 giờ sáng ngày 3 tháng 4 tại một chung cư 14 tầng ở quận Ratchathewi, thủ đô Bangkok đã khiến hơn 60 người bị thương và ít nhất 3 người thiệt mạng.
Trong đó hai người được xác định là công dân Thái Lan.
Đáng chú ý trong số người bị thương có khoảng 13 người là công dân Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát từ tầng 5 của tòa nhà, sau đó nhanh chóng lan rộng ra các tầng.
Nguyên nhân được xác định là do hệ thống dây điện đã cũ gây nên chập cháy bên trong tường, khiến công tác cứu hỏa tại chỗ không thể thực hiện.
Hàng chục chiếc xe cứu hỏa và cứu thương đã được điều động tới để dập lửa, cũng như cấp cứu những người bị thương.
Tới khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, vụ cháy cơ bản đã được khống chế.
Theo các nhân viên cứu hỏa, trong số 3 nạn nhân tử vong, một người chết do ngạt thở trong căn phòng ở tầng 12.
Và hai người còn lại tử vong khi đang trên đường cấp cứu tới bệnh viện. Hai trong số ba người này được xác định là công dân Thái, người còn lại chưa rõ danh tính.
Được biết, tòa trung cư này đã được xây dựng từ cách đây 30 năm, tập trung phần lớn là sinh viên thuê trọ.
Trong đó có rất nhiều sinh viên Việt Nam hiện đang học tập tại Thái Lan.
Nhiều người sống sót sau vụ việc cho biết khi ngọn lửa bùng phát, hệ thống báo cháy của tòa nhà đã không hoạt động. ที่เจ้า หน้า ที่ จะ เอาคน ที่ ติดอยู่ ลงมาเนี่ย ค่ะ ทำยังไง กัน คะ คุ ณสมเกียรติ
Cái tiếng đập cửa rất là to và mọi người hò hét ở ngoài rất là to.
Nên là cái hệ thống báo cháy đấy thì em cũng không rõ là em có nghe tiếng hay không.
Mà cũng vì họ đập cửa như thế nên em mới biết là có người ngoài và em đi tham gia cùng với họ.
Và trong cái nhóm mà em tham gia thì có rất nhiều bạn người Thái ạ. Có một bạn Việt Nam, bạn ấy bị yếu.
Ngay khi nhận được tin báo, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng.
Đã lập tức liên hệ với lực lượng chức năng của Thái Lan để nắm tình hình.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ và động viên các nạn nhân người Việt trong vụ cháy trên.
Thì cho đến nay thì chúng tôi được biết là có tất cả là 13 nạn nhân là lưu học sinh.
Và những người đang đi làm, người Việt Nam đang đi làm tại Bangkok.
Có 11 người vẫn còn đang điều trị trong các bệnh viện khác nhau của Thái Lan.
Hai người đã hồi phục và được ra viện.
Chúng tôi cũng đã làm việc với lại các bác sĩ điều trị.
Thì được biết là tất cả các nạn nhân.
Việt Nam chỉ bị tình trạng là bị ngạt khói và sẽ sớm được điều trị.
Và sẽ sớm được ra viện trong nay mai.
Hiện tại, lực lượng chức năng của Thái Lan đã phong tỏa tòa nhà.
Đồng thời tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Liên quan đến những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Tại các trung cư trên địa bàn thủ đô thời gian qua.
Ngày 3 tháng 4 tại cuộc họp của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về kiểm điểm tình hình công tác phòng cháy và chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Hà Nội.
Nguyễn Văn Sửu đã có ý kiến chỉ đạo chuyển hồ sơ khởi tố điều tra.
Theo quy định của pháp luật, chủ đầu tư các dự án trung cư cao tầng.
Vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy nhưng chây ý không chịu khắc phục.
Cuộc họp có sự tham gia của nhiều sở ngành và đại diện Cục Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Tại cuộc họp này, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu.
Cũng nghiêm khắc phê bình Sở Xây dựng Hà Nội về việc 6 tháng cuối năm hai nghìn mười chín.
Vào quý i năm 2018 đã không lắp đặt trụ nước chữa cháy.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư.
Chính phủ, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhấn mạnh đến trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương.
Cơ quan đơn vị.
Trung cư chưa hoàn thành khắc phục phòng cháy chữa cháy.
Phải tiếp tục xử lý xong những tồn tại trước ngày 30 tháng 4.
Đối với 14 công trình có thể khắc phục được.
Sau thời gian này, nếu chưa khắc phục sẽ có biện pháp mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, liên tiếp các vụ cháy.
Đặc biệt là cháy trung cư cao tầng xảy ra trên địa bàn cả nước.
Gây thiệt hại lớn về tính mạng và tài sản.
Tại các trung cư hiện nay mật độ dân cư rất đông.
Tuy nhiên, phần lớn người dân chưa biết hoặc chưa sử dụng thành thạo.
Các thiết bị chữa cháy đã được trang bị trong các tòa nhà.
Bên cạnh đó, nhiều hệ thống phòng cháy chữa cháy không có hướng dẫn sử dụng rõ ràng.
Gây khó khăn cho người dân khi có tình huống cháy xảy ra.
Công trình cụm nhà ở hỗn hợp trung cư kết hợp văn phòng và siêu thị.
Còn gọi là tòa nhà Golden West, tại số 2 Lê Văn Thiêm, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Mặc dù đã đưa vào sử dụng nhiều phần, nhưng hàng trăm hộ dân sinh sống tại đây.
Luôn phải lo lắng về an toàn phòng cháy.
Theo thiết kế thì tòa nhà có các ô thông tầng để lấy ánh sáng.
Và nguồn không khí tự nhiên cho các tầng.
Tuy nhiên nó đã bị xây kín.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nguồn khí tự nhiên bị hạn chế khi xảy ra cháy.
Bên cạnh đó, hướng dẫn sử dụng của các bình chữa cháy được trang bị tại đây.
Đều bằng tiếng nước ngoài mà không có bản tiếng Việt.
Gây khó khăn cho người dân trong quá trình sử dụng.
Trực tiếp từ người dân, ông Hiệp sẽ điều động các thành viên cùng xe cứu hỏa đặc biệt này tới hiện trường, cốt là chống cháy lan trước khi chờ xe cứu hỏa chuyên dụng đến.
Các thành viên tham gia đội cứu hỏa dưới chân Lang Biang đã trải qua các khóa huấn luyện kỹ năng cứu hộ, cứu nạn và chữa cháy.
Với các hãng bán lẻ tại đây. Nhóm tin tặc có tên Joker Stash đã lên tiếng nhận trách nhiệm vụ tấn công và cho biết đang giao bán khoảng 125.000 trên tổng số 5 triệu thông tin thẻ tín dụng mà họ đánh cắp được.
Điều tra ban đầu cho thấy phần lớn lượng thẻ tín dụng và thẻ ghi nợ của khách hàng bị đánh cắp tại hai bang là New York và New Jersey.
Phía đại diện sở hữu ba chuỗi bán lẻ đã lên tiếng xác nhận sự việc và sẽ bồi thường các dịch vụ bảo mật cho khách hàng bị tấn công.
Trước đó, các tin tặc từ nhóm Joker Stash đã tấn công dữ liệu khách hàng của các chuỗi cửa hàng như Whole Foods, Chipotle và các khách sạn nằm trong chuỗi khách sạn Trump Hotels.
Tiếp nối bản tin là một số tin tức về thiên tai tại một số nước.
Viện Nghiên cứu lãnh thổ El Salvador thông báo một trận động đất mạnh 6,1 độ Richter đã xảy ra vào khoảng chiều ngày 3 tháng 4 theo giờ Hà Nội.
Ở ngoài khơi Thái Bình Dương, cách khu vực cửa biển Rio Lempa, tỉnh miền Trung San Vicente, 38 km về phía nam và tâm.
Cơ quan chức năng El Salvador đã ghi nhận nhiều dư chấn sau trận động đất trên, trong đó có dư chấn mạnh 3,8 độ Richter.
Hệ thống quốc gia về bảo vệ dân sự đã triển khai lực lượng đến địa phương để trợ giúp người dân và đánh giá các thiệt hại và thông báo không có cảnh báo sóng thần.
Cùng ngày, một trận động đất mạnh 6,6 độ Richter đã làm rung chuyển Bolivia với tâm chấn sâu 55 km tại đông nam Sucre.
một thành phố thuộc cao nguyên phía nam nước này.
Trận động đất không gây ra thiệt hại về người, song đã khiến hàng loạt người dân phải rời khỏi các tòa nhà văn phòng.
Thậm chí các chấn động của trận động đất có thể cảm nhận được tại các thành phố Sao Paulo và Brasilia của Brazil.
Còn tại đảo quốc Fiji, các trận lũ lụt do mưa bão cuối tuần qua đã khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Cơn bão có tên Joshi ở cấp độ 1 đã gây ra tình trạng lũ lụt nghiêm trọng.
Trong đó thị trấn Ba ở đảo Viti Levu là nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Ngoài ra, khoảng 74 con đường đã bị phong tỏa do lũ lụt.
Theo giới chức Fiji, gần 2.000 người hiện đang phải tạm trú tại 35 trung tâm sơ tán sẽ không thể quay trở về nhà.
Cho tới khi công tác phun thuốc trừ mũi hoàn tất.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.